Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế cho thấy có 83,8% tổng số bệnh nhân COVID-19 ở Hà Nội.
Có diễn biến bệnh nhẹ, thậm chí không xuất hiện triệu chứng.
Tại sao lại có hiện tượng như vậy? Xin mời quý vị cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, cập nhật đến ngày 4 tháng mười hai.
Hà Nội có 4.651 trường hợp nhiễm covid mười chín đang phải điều trị tại bệnh viện.
Tuy nhiên trong số này có tới 3.902 người chỉ diễn biến nhẹ, thậm chí không xuất hiện triệu chứng.
Con số này chiếm khoảng 83,8 tổng số bệnh nhân COVID-19 tại Hà Nội.
Các trường hợp diễn biến từ trung bình đến nặng, nguy kịch chỉ chiếm gần 20%.
Cụ thể, thành phố đang điều trị cho 699 bệnh nhân covid mười chín ở mức độ trung bình.
50 trường hợp diễn biến nặng, nguy kịch.
46 ca phải thở oxy qua mặt nạ, gọng kính, hai người phải thở máy không xâm lấn.
Một ca thở máy xâm lấn và một người cần lọc máu.
Như vậy, tỷ lệ bệnh nhân COVID-19 diễn biến nặng tại Hà Nội là tương đương với cả nước.
Kết quả này phần nào đã thể hiện được hiệu quả của vaccine với cộng đồng.
Tuy nhiên, số ca mắc mới tại thủ đô trong thời gian qua liên tục tăng cao.
Điều này dẫn tới số ca diễn biến nặng cũng sẽ tăng lên.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, trong thời gian gần đây, số lượng F ở Hà Nội liên tiếp tăng nhanh.
Trái ngược với hồi đầu tháng 11, từ sau ngày 15 tháng 11, số ca nhiễm ở thủ đô liên tục ở ngưỡng trên 100 ca.
Số ca nhiễm trong ngày cao nhất tại Hà Nội lên tới 628 trường hợp vào hôm 4 tháng 12.
Liên quan đến điều trị các bệnh nhân COVID-19, ngày 21 tháng 11, Sở Y tế Hà Nội đã có công văn khẩn.
Gửi ubnd các quận, huyện, thị xã về hướng dẫn triển khai.
Cơ sở thu dung điều trị người bệnh covid mười chín tại các địa phương.
Trước đó, Ubnd Hà Nội đã quyết định kể từ ngày 17 tháng 11.
Thí điểm thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ trên địa bàn xã, phường, thị trấn.
Theo hướng dẫn mới ban hành của Sở Y tế Hà Nội, cơ quan này đề nghị ubnd cấp quận phối hợp chỉ đạo các đơn vị chức năng trên địa bàn.
Triển khai thành lập cơ sở thu dung điều trị người bệnh COVID-19 gọi là trạm y tế lưu động, không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Tại các địa bàn xã, phường và thị trấn.
Các trạm y tế lưu động này được thu dung khám và điều trị cho f nhẹ, không có triệu chứng tại quận, huyện, thị xã.
Đồng thời, phát hiện sớm, xử trí cấp cứu, kịp thời chuyển viện khi người bệnh tiến triển ở mức độ vừa và nặng.
Sở Y tế nêu rõ, các trạm y tế lưu động không tiếp nhận các F là phụ nữ mang thai, người mắc bệnh lý nền.
Chỉ tiếp nhận f không có triệu chứng lâm sàng hoặc ở mức độ nhẹ.
Các triệu chứng lâm sàng không đặc hiệu như sốt.
Ho khan, đau họng, nghẹt mũi, mệt mỏi, đau đầu, đau mỏi cơ hay tê lưỡi.
Bệnh nhân đồng thời không có các dấu hiệu của viêm phổi hoặc thiếu oxy.
Nhịp thở dưới 20 lần một phút, SPO2 trên 96% khi thở khí trời.
Để đối phó với tình hình dịch bệnh phức tạp tại Hà Nội.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành văn bản về việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo phương châm 4 tại chỗ, cùng với việc hạn chế dừng hoạt động các dịch vụ không thiết yếu trên địa bàn.
Tùy theo cấp độ dịch.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19 trong những ngày gần đây.
Với số lượng mắc mới ngoài cộng đồng tiếp tục tăng cao.
Ubnd tp đề nghị ubnd quận, huyện, thị xã chỉ đạo các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Khẩn trương triển khai thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm như sau.
Khẩn trương triển khai trạm y tế lưu động để thu dung, cách ly, quản lý, theo dõi và điều trị người nhiễm covid mười chín.
Tại nhà và tại các cơ sở thu dung của quận, huyện, thị xã.
Thực hiện theo hướng dẫn của thành phố, Bộ Y tế về việc hướng dẫn tạm thời mô hình trạm y tế lưu động.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 và quyết định của Bộ Y tế về việc ban hành hướng dẫn tạm thời.
Về quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Quyết định số của Bộ Y tế về việc ban hành hướng dẫn phân loại nguy cơ người nhiễm SARS cov hai.
Và định hướng xử trí cách ly, điều trị.
Thành lập tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín.
Tại nhà để hỗ trợ cho các trạm y tế lưu động gồm các lực lượng tình nguyện của phụ nữ, đoàn thanh niên.
Sinh viên, giáo viên tuổi dưới 50 đã được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín thực hiện nhiệm vụ.
Tiếp nhận thông tin từ người nhiễm covid mười chín tại nhà theo quy định, lấy mẫu xét nghiệm.
Hướng dẫn các biện pháp thực hiện cách ly tại nhà, ghi chép các thông tin nhận được từ người cách ly tại nhà.
Thông báo ngay cho cán bộ y tế của trạm y tế lưu động và các nhiệm vụ khác được giao.
Lực lượng này được hưởng các chế độ phòng chống dịch theo quy định từ nguồn ngân sách địa phương.
Theo phương châm bốn tại chỗ.
Trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã chịu trách nhiệm tập huấn, hướng dẫn cho tổ hỗ trợ.
Theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà để theo dõi sức khỏe cho người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Sở Y tế phân công các bệnh viện trên địa bàn chịu trách nhiệm hướng dẫn chuyên môn cho các trạm y tế lưu động.
Ubnd tp yêu cầu giả soát, tiếp tục triển khai có hiệu quả việc cách ly tại nhà.
Cho đối tượng tiếp xúc gần F1 theo hướng dẫn của thành phố và Bộ Y tế về việc giảm thời gian cách ly.
Thí điểm cách ly y tế tại nhà, quản lý điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Căn cứ theo nghị quyết số 128 nqcp của Chính phủ ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín và quyết định số 4800 qdbit của Bộ Y tế.
Để đánh giá cấp độ dịch tại địa phương trên quy mô xã, phường, thị trấn và nhỏ nhất có thể.
Để kịp thời điều chỉnh, bổ sung các biện pháp hành chính phù hợp, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Theo từng cấp độ, bao gồm việc hạn chế, dừng hoạt động các dịch vụ không thiết yếu trên địa bàn.
Tùy theo cấp độ dịch, như các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, các hoạt động, sự kiện tập trung đông người.
Báo cáo ban chỉ đạo thành phố phòng chống dịch theo quy định.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các quận, huyện, thị xã huy động nguồn lực tại địa phương.
Phối hợp với Sở Giao thông Vận tải chủ động thực hiện việc điều phối, vận chuyển người bệnh COVID-19 nhẹ.
Và không có triệu chứng, tầng 1, vận chuyển mẫu bệnh phẩm người tiếp xúc gần F1. Trên địa bàn.
Đến các cơ sở cách ly, thu dung, điều trị khi cần vận chuyển.
Theo chỉ đạo tại công điện số 26 ngày 2 tháng 12 năm 2021 của UBND tp.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu Chủ tịch ubnd các quận, huyện, thị xã khẩn trương chỉ đạo.
Triển khai thực hiện và chịu trách nhiệm toàn diện về công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Trước ubnd tp.
Hiện tại, việc cho phép F1 cách ly tại nhà và F0 điều trị tại nhà khiến nhiều người băn khoăn lo lắng.
Nhiều câu hỏi được đặt ra xung quanh vấn đề này rằng khi nhà chung vách có người bị mắc COVID-19.
Không biết có lây nhiễm không, ở chung hẻm đối diện với nhau thì có nên mở cửa sổ hay không?
Hãy cùng theo dõi câu trả lời ngay sau đây.
Bác sĩ Nguyễn Thành Úc khẳng định nếu không có tiếp xúc thì không có lây nhiễm covid mười chín.
Có hai cách tiếp xúc, một là tiếp xúc trực tiếp, tức là khi mình đứng trước bệnh nhân.
Hít phải giọt bắn của họ. Thứ hai là tiếp xúc gián tiếp khi giọt bắn có chứa virus dính vào tay.
Rồi vô tình đưa lên mắt, mũi, miệng của mình.
Giả thuyết virus bay trong không khí là không có cơ sở khoa học.
Vì virus không thể tồn tại ở bên ngoài tế bào sống, nó luôn luôn tồn tại và phát triển trong tế bào sống.
Như các tế bào niêm mạc mũi miệng, phế quản, phổi bị chóc ra khi người ta ho, hắt hơi.
Giọt bắn lớn thì ta nhìn thấy được, giọt bắn nhỏ dưới dạng khí dung, aerosol thì mắt thường không nhìn thấy được.
Nhưng nó vẫn có khả năng mang virus.
Về chuyên môn, một người bị lây nhiễm virus phải hội đủ hai điều kiện.
Điều kiện thứ nhất là phải đủ số lượng virus xâm nhập vào cơ thể, ít nhất phải có trên 1.000 hạt virus.
Từ người bệnh phát tán ra ngoài rồi đi vào mắt, mũi, miệng của người lành.
Điều kiện thứ hai là thời gian tiếp xúc có đủ lâu để.

Đối với số lượng virus, khi người bệnh thở sẽ phát tán 20 hạt virus trong một phút.
Khi người bệnh nói chuyện sẽ phát tán 200 hạt virus trong một phút.
Khi người bệnh ho, chảy mũi thì sẽ phát tán ra trên 200 triệu hạt virus trong một phút.
Những hạt virus này tồn tại khoảng 3 giờ trong không khí ở môi trường kín, thiếu sự thông thoáng.
Tồn tại từ 2 đến 3 ngày trên một số bề mặt xung quanh.
Đối với thời gian tiếp xúc, theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ.

F đi bộ, đi xe đạp, xe máy chỉ đi lướt qua người khác như trường hợp trên.
Cả hai đều mang khẩu trang thì khả năng lây là rất thấp, gần như không có.
Nếu mình dừng lại nhưng không nói chuyện, giữ khoảng cách trên 2 mét trong thời gian dưới 45 phút.
Thì lây nhiễm rất thấp hoặc không lây.
Nếu có nói chuyện với nhau trong thời gian dưới 4 phút thì lây nhiễm cũng rất thấp.
Nói chuyện trên 4 phút thì lây nhiễm cao.
Trong môi trường thông thoáng, khả năng lây nhiễm rất thấp.
Ngược lại, trong một môi trường kín, ít thông thoáng.
Như trong nhà đóng kín cửa hay trong hội trưởng máy lạnh, thang máy.
Rạp hát, trung cư dùng chung hệ thống điều hòa trung tâm thì lây nhiễm là rất cao.
Nhà chung vách nhưng không khoét vách để tiếp xúc với nhau thì không thể và không lây nhiễm được.
Còn nhà hẻm đối diện với nhau thì cũng không lây.
Virus không bay qua hẻm được nếu như cửa sổ không đối diện nhau và khoảng cách hai nhà là trên 2 mét.
Hãy mở tất cả các cửa trong nhà khi có điều kiện để không khí được lưu thông thật thông thoáng.
Càng thông thoáng thì càng hạn chế lây nhiễm, vì lúc đó nồng độ virus đã bị pha loãng và đẩy ra khỏi nhà nhanh chóng.